Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, vẫn còn nhiều khu vực trong tỉnh bị nước lũ phong tỏa gây chia cắt cục bộ, mực nước sông Ba và Kỳ Lộ đang xuống chậm, công tác cứu hộ, cứu trợ và khắc phục hậu quả mưa lũ đang được khẩn trương triển khai.
Tính đến chiều ngày 4 tháng 11, Phú Yên còn 6 người bị mất tích, 106 thôn thuộc 36 xã bị ngập nước, nặng nhất là các xã Xuân Sơn Nam, Xuân Sơn Bắc, huyện miền núi Đồng Xuân, Hòa Trị, huyện Phú Hòa, Hòa Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Tàu thuyền bị nhấn chìm, nhiều tuyến giao thông và công trình thủy lợi bị sạt lở hư hỏng. Hàng nghìn hecta cây trồng, chủ yếu là mía, sắn bị ngã đổ, ngập úng, một số nơi bị cúp điện.
Hiện, lượng nước đổ về hai hồ thủy điện sông Ba Hạ và sông Hinh vẫn còn ở mức cao, nên các nhà máy thủy điện đang tiếp tục cho xả lũ với lưu lượng trên dưới 4.000 mét khối một giây.
Dự báo 24 giờ tới, nhiều khu vực trong tỉnh Phú Yên tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, khả năng triều cường sẽ tăng cao với 2,7 mét, vùng hạ du có thể còn ngập úng.
Các lực lượng cứu hộ cứu trợ, kể cả không quân, luôn đặt trong tình trạng khẩn cấp, kịp thời hỗ trợ nhân dân trong mọi tình huống.